Tại huyện Gia Lâm, cô Nguyễn Thị Tuyết Lan, hiệu trưởng trường mầm non Phú Thị cho biết, vào sáng ngày 13 tháng 4, trường Phú Thị sẽ huy động toàn bộ cán bộ, giáo viên, nhân viên tham gia công tác đón trẻ vào mỗi sáng. Nhà trường cũng sẽ tận dụng các đồ dùng có sẵn để phân luồng học sinh từ cổng trường. Khi đó mỗi lớp sẽ phải có một cô ở dưới sân và một cô ở trên lớp.
Theo thống kê, Hà Nội đang có hơn 500.000 học sinh mầm non.
Trong đó khoảng 28% trẻ theo học tại các trường ngoài công lập.
Trước đó, để chuẩn bị cho cấp học mầm non trở lại trường.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội đã chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã.
Lấy ý kiến cha mẹ trẻ mầm non.
Kết quả đã có hơn 80 cha mẹ trẻ mầm non.
Thống nhất cho các cháu đi học trực tiếp tại trường.
Việc đi học trực tiếp thực hiện trên tinh thần tự nguyện.
Đồng thuận của cha mẹ học sinh, tổ chức hoạt động bán chú dạy học hai buổi trên một ngày.
Dù tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn về sức khỏe cho học sinh mầm non đi học.
Trường học và các cơ sở giáo dục phải đạt yêu cầu an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Chuẩn bị tốt các điều kiện về cơ sở vật chất.
Xây dựng kế hoạch diễn tập xử lý khi có tình huống cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh là f.
Tổ chức tổng vệ sinh môi trường, khử khuẩn trước và sau buổi học.